Với chủ đề Tuổi trẻ Việt Nam qua con tem biêu chính, lễ phát động cuộc thi sưu tập và tìm hiểu tem biêu chính năm 2000.
Đã được tổ chức vào ngày hôm qua tại Hà Nội.
Cuộc thi do Tổng công ty Bưu điện Việt Nam, Hội đồng đội Trung ương, Hội tem Việt Nam phối hợp tổ chức.
Dành cho đội viên thiếu niên Việt Nam và nước ngoài đang sinh sống học tập tại Việt Nam có độ tuổi từ 8 đến 15. Cuộc thi sưu tập và tìm hiểu tem bưu chính năm 2021 diễn ra từ ngày 26 tháng 10 năm 2020 đến hết ngày 28 tháng 2 năm 2021. Đây là một sân